các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trái sâu hơn 60 mét. Trong khoảnh khắc sinh tử ô tô gặp sự cố, anh Đê hét gọi vợ con tỉnh dậy, dặn bám chặt vào xe.
Người vợ nhớ lại khoảnh khắc đó, chị ngồi phía trước cùng chồng, ba con gái ngồi phía sau.
Lúc đó bố mẹ con đều đang ngủ, chồng điều khiển xe, gia đình chị đã rất hoảng loạn, không biết chuyện gì đang xảy ra.
Sau cú rơi mạnh, chiếc xe biến dạng hoàn toàn. Thời khắc cả gia đình đều sống sót bước ra khỏi chiếc xe gặp nạn, chị Hát thầm cảm ơn điều kỳ diệu.
Anh Đê cũng cho biết chiếc xe biến dạng hoàn toàn.
Nhiều người nghĩ rằng sẽ chẳng còn ai sống sót, nhưng phép màu đã xảy ra.
Cả năm thành viên trong gia đình anh ra khỏi cái xe bị vò nát này mà chỉ bị xây sát phần mềm.
Không ai bị gãy xương hoặc có vết thương quá nặng.
Thấy vợ và các con đều an toàn, anh Đê leo lên đường lớn, vẫy xe người đi đường nhờ gọi đội cứu hộ và công an.
Sau 30 phút, lực lượng chức năng có mặt đưa cả gia đình đến trạm y tế gần nhất sơ cứu.
Chỉ huy đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nậm Pồ cho biết.
Chiếc xe bẹp rúm, tuy nhiên cả 5 người trong ô tô đều may mắn không bị sao.
Họ tự chui ra khỏi xe, gọi lực lượng chức năng và xe cứu hộ.
Bốn thành viên bị xây xước nhẹ ngoài da, riêng bé gái 10 tuổi bị thương phần đầu, tinh thần hoảng loạn.
Gia đình thuê xe đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên chụp chiếu.
Chị Hát dặn tài xế di chuyển chậm, tránh gây sốc cho con gái.
May mắn sau khi chụp chiếu kiểm tra tình trạng sức khỏe.
Thì các con của anh đều bình an, bác sĩ khuyên nếu chưa kịp mua vé máy bay thì nên theo dõi thêm.
Ngày 3 tháng 5, gia đình đi máy bay từ Điện Biên về Hà Nội, sau đó thuê xe về Thái Nguyên.
Chị Hát chia sẻ cho đến bây giờ, gia đình chị đã đi làm, các con đi học bình thường.
Nhưng câu chuyện được lan truyền nhiều trên mạng xã hội nên đã có rất nhiều người quan tâm hỏi thăm gia đình.
Người phụ nữ cho biết gia đình mua chiếc xe được hơn 4 năm, cài đặt chế độ thắt dây an toàn phía trước.
Chiếc xe hiện do bảo hiểm quyết định phương án sửa chữa.
Đại diện đội cứu hộ giao thông Sơn La cho biết chiều 30 tháng 4.
Đơn vị đã nhận được thông tin chiếc ô tô bị rơi xuống vực sâu ở huyện Nậm Pồ cần cứu hộ.
Anh Xuân Tiến, chuyên gia cứu hộ ô tô, sau khi xem hình ảnh và nghiên cứu tình huống đã nhận xét.
Gia đình đó may mắn thoát nạn là một điều hy hữu.
Tuy nhiên cũng có một phần là nhờ khoang xe ít biến dạng.
Toàn bộ khoang chở người 7 chỗ vẫn đủ cứng, vững bảo vệ gia đình đó.
Còn các lớp móp méo bên ngoài chỉ bẹp thân vỏ, thậm chí nhiều khả năng động cơ không bị hư hại lớn.
Cửa vẫn mở được để người ra ngoài, chứng tỏ các vị trí cột ABC vẫn còn trụ được ở mức độ cơ bản.
Chuyên gia cứu hộ Xuân Tiến nhận xét thêm, có thể thêm một điều may mắn nữa là.
Chiếc xe không bị lăn lộn nhiều vòng khi lao xuống vực mà chỉ trượt thẳng xuống dốc.
Nếu bị xe lăn xoay vòng thì rủi ro lớn hơn cho người trong xe do lực văng gây va đập vào nhau.
Và với thành vách.
Cửa sổ, thương tích nghiêm trọng cho phụ nữ và trẻ em.
Cũng liên quan đến tai nạn giao thông, mới đây ngày 6 tháng 5, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin.
Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ra lệnh bắt khẩn cấp tài xế xe đầu kéo Nguyễn Mạnh Hà.
Sinh năm 1979, trú tại phường Minh Trung, thành phố Hòa Bình.
Liên quan đến vụ việc xe lao vào 8 người trong quán tạp hóa.
Theo lời khai của Hà, khoảng 19 h ngày 5 tháng 5, Hà điều khiển ô tô đầu kéo biển số 26C.
Di chuyển hướng Sơn La đi Hà Nội.
Khi đến km 244 300 quốc lộ 6, Hà liên lạc với bạn tên là S.
Chú ở bản Xốp Sạng, xã Triềng Pằn, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La để hẹn ăn cơm tối.
Sau đó Hải lái xe đỗ vào bãi đất trống bên đường.
S đi xe máy ra đưa Hà vào nhà một người tên là D để ăn cơm.
Trong khi ăn cơm, Hà uống khoảng 10 chén rượu nhỏ.
Gần 22 giờ cùng ngày, Hà lái xe di chuyển hướng Hà Nội.
đến khoảng hai mươi hai h ba mươi
Đến km 219 +063 quốc lộ 6 thuộc địa phận bản Đông Khùa, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Xe đầu kéo lao vào quán tạp hóa của gia đình anh PMC.
Lúc này có 8 người đang ngồi trong quán tạp hóa.
Vụ tai nạn đã khiến một người tử vong và 7 người bị thương, trong đó 5 người bị thương nặng.
Chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu, 4 ca phải mổ ngay trong đêm, 1 ca chuyển Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Qua kiểm tra, lái xe Nguyễn Mạnh Hà trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg.
Trên 1 lít khí thở, âm tính chất ma túy.
Xe đầu kéo có kinh doanh vận tải có lắp thiết bị giám sát hành trình.
Chủ sở hữu là doanh nghiệp tư nhân Dũng Nguyệt có địa chỉ tại Sơn La.
Chiếc xe được kiểm định lần gần nhất cách thời điểm tai nạn một ngày.
Tức là ngày 4 tháng 5 năm 2024 tại trung tâm đăng kiểm 2601G Sơn La.
Có thời hạn kiểm định đến hết ngày 3 tháng 11 năm 2024.
Trong khi đó, semi remote 26R được ô tô kéo đầu kéo này.
Theo thuộc dạng semi remote tải có mui, nhãn hiệu Chengxida sản xuất năm 2019.
Cũng của doanh nghiệp tư nhân Dũng Nguyệt.
Sơ mi rơ móc được kiểm định lần gần nhất ngày 24 tháng 5 năm 2023 tại trung tâm đăng kiểm 2601D Sơn La.
Có hạn kiểm định đến hết ngày 23 tháng 5 năm.
Như vậy, thời điểm xảy ra tai nạn, ô tô đầu kéo và semi remote trong vụ tai nạn giao thông đều còn hạn kiểm định.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút.
Ngày 5 tháng 5, tại km 19 cao tốc Nội Bài, Lào Cai, hướng Lào Cai đi Nội Bài.
thuộc địa phận huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 6 xe ô tô.
Gồm một xe tải và 5 xe con.
Tại hiện trường, xe ô tô tải mang biển kiểm soát 34C 34024 chở hoa quả do tài xế Lý Văn Trường điều khiển.
Nằm lật ngang chắn hết chiều rộng đường.
Vụ tai nạn không gây thương tích về người, làm 6 xe hư hỏng và ùn tắc kéo dài.
Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Nhận được thông tin vụ việc, tổ cảnh sát giao thông thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an huyện Bình Xuyên khẩn trương đến hiện trường vụ tai nạn.
Tiến hành phân luồng các phương tiện đi ra nút giao IC4.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông thông tin qua test nhanh các tài xế không vi phạm nồng độ cồn.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ.
Cũng trong ngày 5 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ nam thanh niên đi xe máy tử vong.
Theo đó, nam thanh niên 24 tuổi điều khiển xe máy và quẹt vào vỉa hè trong khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Sau đó, tiếp tục lao về phía trước, tông vào vỉa hè khiến cho người và xe văng ra.
Vụ việc xảy ra trên đường Lê Lợi, nối dài, bên trong khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Thuộc phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Thời điểm trên trời có mưa.
Xe máy biển số 86B3 68758 do NHT sinh năm 2000 điều khiển, lưu thông trên đường thì quẹt vào vỉa hè.
Sau đó xe máy tiếp tục lao về phía trước một đoạn khoảng 25 mét, tông vào gờ vỉa hè có độ cao khoảng 15 cm.
Cú tông đã làm người và xe văng ngã trên nền vỉa hè.
Nạn nhân T được bạn bè đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an phường Phú Thủy đã xác minh vụ việc, bảo vệ hiện trường.
Và trình báo công an thành phố Phan Thiết.
Sau khi hoàn tất khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã trưng cầu khám nghiệm nạn nhân để làm rõ.
Đến rạng sáng ngày 6 tháng 5 thì cơ quan chức năng hoàn tất khám nghiệm.
Từ các vụ tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra để lại hậu quả đau lòng.
Mỗi người khi tham gia giao thông cần tỉnh táo để xử lý tình huống.
Cũng như chấp hành tốt các quy định về luật giao thông nhằm đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Tất cả những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.